Ngày 19 tháng 3 năm 2024, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 236 phê duyệt quy hoạch tỉnh Lạng Sơn thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Bản quy hoạch được coi là thiết kế toàn diện, tổng quan, xác định tầm nhìn và mục tiêu phát triển dài hạn cho từng ngành, lĩnh vực.
Hình thành khung định hướng phát triển chiến lược, giúp Lạng Sơn xác định rõ tiềm năng, thế mạnh để tập trung chỉ đạo.
Triển khai thực hiện, đảm bảo phát huy tối đa lợi thế, sớm đưa Lạng Sơn tới năm 2050 trở thành vùng đất cửa khẩu xanh.
Có nền kinh tế hiện đại, năng động, hấp dẫn đầu tư nước ngoài.
Chiều ngày 21 tháng 4 năm 2024, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Lạng Sơn.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư năm 2024 của tỉnh Lạng Sơn.
Tại hội nghị, Thủ tướng đề nghị Lạng Sơn thực hiện tốt quy hoạch, tăng cường thu hút đầu tư, phát triển nhanh, bền vững.
Trở thành trung tâm kết nối kinh tế, thương mại, đầu tư, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Chúng ta không ngừng củng cố, tăng cường. Rồi.
Tình hữu nghị, cái truyền thống tốt đẹp, cái hợp tác lâu dài bền vững giữa hai dân tộc, giữa hai nước, giữa nhân dân hai nước.
Cái trọng tâm thứ hai là phải giữ vững cái độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ bằng các cái biện pháp hòa bình, hữu nghị.
Chúng ta phải phát huy được cái tính kết nối về giao thông, kết nối về kinh tế.
Giữa Lạng Sơn với các tỉnh trong vùng, giữa Lạng Sơn với lại cả nước, giữa Việt Nam, ASEAN với Trung Quốc.
Trong bản quy hoạch lần này của tỉnh Lạng Sơn, khái niệm xanh được đánh giá là một trong những yếu tố trọng tâm.
Đặc biệt trong bối cảnh phát triển xanh sẽ trở thành xu hướng phát triển tất yếu, bền vững của nền kinh tế toàn cầu.
Để tìm hiểu về chiến lược phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lạng Sơn.
Giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn 2050. Chúng tôi đã có buổi làm việc với đồng chí Hồ Tiến Thiệu.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn về nhiều nội dung mà bản quy hoạch tỉnh Lạng Sơn đã đề ra.
Phát triển bền vững nó là một cái mối quan hệ hữu cơ rất là chặt chẽ với nhau. Thế và khái niệm xanh ở đây tức là chúng ta phải tăng trưởng xanh và phát triển nền kinh tế phải là thân thiện với môi trường, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Phải đẩy mạnh cái chuyển đổi số, rồi ứng dụng các cái khoa học công nghệ tiên tiến vào.
Để từ đó là góp phần để tạo nên một cái nền kinh tế xanh và giúp cho cái phát triển của Lạng Sơn nhanh và bền vững trong cái thời gian tới.
Có thể thấy, quy hoạch tỉnh được phê duyệt sẽ mở ra không gian phát triển, cơ hội tạo ra xung lực mới để phấn đấu đến năm 2000.
Tỉnh Lạng Sơn có quy mô kinh tế và GRDP bình quân đầu người trong nhóm 5 tỉnh dẫn đầu của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.

tỉnh lạng sơn có quy mô kinh tế và grdp bình quân đầu người trong nhóm năm tỉnh dẫn đầu của vùng trung du và miền núi phía bắc

tỉnh lạng sơn có quy mô kinh tế và grdp bình quân đầu người trong nhóm năm tỉnh dẫn đầu của miền núi phía bắc

Tại quy hoạch tỉnh Lạng Sơn thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, tỉnh Lạng Sơn tiếp tục xác định chuyển đổi số và cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư, sản xuất kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi, thu hút đầu tư và phát triển các thành phần kinh tế là khâu đột phá.
Qua đó góp phần nâng cao năng lực, hiệu quả, tính minh bạch trong hoạt động điều hành, tạo sự bình đẳng cho người dân, thu hẹp khoảng cách, đặc biệt tại khu vực nông thôn, vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Chuyển đổi số sẽ là một cái giải pháp mang tính chất đột phá để giúp cho Lạng Sơn phát triển nhanh và bền vững trong cái thời gian tới.
Vì vậy là trong cái quy hoạch tỉnh Lạng Sơn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Thì chuyển đổi số tiếp tục là một cái mục tiêu, một cái giải pháp để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Một trong bốn đột phá phát triển kinh tế xã hội được tỉnh Lạng Sơn xác định qua bản quy hoạch tỉnh lần này đó là.
Phát triển công nghiệp theo hướng nâng cao chất lượng, sức cạnh tranh, xanh, an toàn và hiện đại.
Để cụ thể hóa khâu đột phá quan trọng này.
Tỉnh Lạng Sơn đã và đang nỗ lực xây dựng quy hoạch, khắc phục tồn tại trong công tác giải phóng mặt bằng.
Tăng cường xúc tiến thu hút đầu tư, xây dựng cơ chế chính sách phù hợp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư yên tâm đầu tư kinh doanh.
Việc công bố quy hoạch tỉnh Lạng Sơn rất là quan trọng.
Tạo cái cơ hội để có mặt bằng thu hút đầu tư phát triển công nghiệp của tỉnh Lạng Sơn.
Và nhất là việc thu hút các nhà đầu tư để phát triển sản xuất công nghệ cao.
Rồi là công nghiệp xanh, công nghiệp sạch.
Lạng Sơn xác định rõ ưu tiên phát triển ngành sản xuất và chế biến.
Tập trung chế biến sâu nông lâm sản và sản xuất thực phẩm quy mô lớn.
Ưu tiên phát triển các ngành năng lượng tái tạo.
Trọng tâm phát triển các cụm công nghiệp kết nối thuận tiện với các tuyến hành lang kinh tế dọc.
Theo quốc lộ 4A.
Nối Lạng Sơn với Cao Bằng, quốc lộ 4B nối Lạng Sơn với Quảng Ninh. Có ba việc mà Lạng Sơn phải làm. Một là phải tổ chức các cái cụm công nghiệp để mà với công nghệ cao, thân thiện.

Theo 5 bảo đảm: bảo đảm tính tuân thủ của quy hoạch, bảo đảm tính đồng bộ của quy hoạch.
Bảo đảm tính liên kết của quy hoạch, bảo đảm tính linh hoạt của quy hoạch.
Bảo đảm tính mở rộng của quy hoạch.
Bên cạnh đó, trong quá trình triển khai phải luôn đổi mới tư duy, tầm nhìn phát triển.
Khai thác hiệu quả các tiềm năng, xác định các dự án ưu tiên để có cơ chế huy động nguồn lực.
Sau khi mà quy hoạch tỉnh được Thủ tướng phê duyệt.
Thì tỉnh sẽ bắt tay ngay vào cái việc là xây dựng cái kế hoạch để thực hiện quy hoạch và trình Thủ tướng để ban hành.
Cùng với đó là gắn vào cái trách nhiệm của người đứng đầu, rồi là giao nhiệm vụ cho cán bộ đảng viên.
Rồi là các cái cơ quan tổ chức để mà tổ chức thực hiện các cái nội dung của quy hoạch.
Phát động các phong trào thi đua rồi là để nâng cao cái nhận thức của người dân đối với quy hoạch tỉnh.
Để mà tất cả cán bộ công chức viên chức người dân thực hiện cái quy hoạch đó.
Với một cái tinh thần là nỗ lực nhất.
Vì cái lợi ích chung, hành động quyết liệt và để mà làm sao mà với cái khát vọng.
Là đưa Lạng Sơn ngày càng phát triển đi lên trong cái thời gian tới.
Tin tưởng rằng, dưới sự lãnh đạo của Đảng, thường xuyên và trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sự đồng hành của Quốc hội.
Sự điều hành của chính phủ, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Cùng với vào cuộc của tỉnh Lạng Sơn, sự đồng hành của người dân, doanh nghiệp.
Lạng Sơn sẽ có bước phát triển mới, nhanh và bền vững.
Sớm trở thành cửa khẩu xanh tiêu biểu của cả nước.
Theo đúng nhiệm vụ mà bản quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn 2050 đã đề ra.